jack hồi nãy world bank đã phát triển thông tin chuyên nghiệp truyền thông hai nghìn hai mươi

nhưng tôi muốn ghi nhận cho các bạn rằng trong năm hai nghìn mười việt nam đã được tăng hơn một trăm linh vị trí trên thế giới

Với Việt Nam, qua đó sẽ giúp Việt Nam xây dựng luật PPP đủ mạnh.

nhưng nó đã cố gắng phá hủy hơn hơn các nước khác

lúc nãy chủ tịch đã đảm bảo rất nhiều điều

Nội dung hợp tác năm 2020 và những năm tiếp theo. Kết thúc hội đàm, hai bên đã ký nghị định thư.

vâng thế nào đối với phát triển nhu cầu nhau predominant với group and other solution

nhiều kế hoạch mới để cố gắng phát triển hoặc giúp đỡ khu vực doanh nghiệp ở việt nam
nhưng vẫn còn nhiều việc phải làm
nếu các bạn nhìn thấy những ảnh hưởng trong việc làm doanh nghiệp

nó vẫn rất khó cho công ty cho doanh nghiệp trả tiền
nó dành thời gian và làm cuộc sống của doanh nghiệp khó

trong những hai ảnh hưởng này việt nam có hơn một trăm linh vị trí trên thế giới
Giao dịch thương mại qua biên giới và giải quyết.
Tranh chấp. Rõ ràng Việt Nam có cải thiện về chất lượng môi trường kinh.
Doanh qua việc tăng điểm nhưng còn ít và chậm.
Khi một số nền kinh tế cải cách nhanh và mạnh mẽ hơn, cải cách.
nó sẽ được bảo vệ để kết thúc cuộc sống của nó
Cải thiện hoặc cải thiện rất chậm. Jack, recently World Bank has published the Doing Business Report 2020, and according to the report,
đó là ba vấn đề đầu tiên

theo quy luật phát triển doanh nghiệp
Was more or less ranked at the 100.
có thể có ảnh hưởng cho năng lực của việt nam

đối với các quốc gia khác không
năng lực của quy luật phát triển

nơi việt nam có khả năng phát triển
Doing business, you see three.
Where Vietnam needs to make progress. The first one is tax payment. Is it still difficult?
For firms, for businesses to pay.
Taxes. It takes time, and so it makes the life of businesses difficult. The second one is to trade.
Across borders. Again, I mean, it's difficult for company to import and to export. And
In these two indicators, Vietnam is ranked.
Positions in the world, which is not so good. And the third area where
và đó là những gì chúng ta đã bảo vệ trước
chúng ta đang tham gia những kế hoạch mới
That affect Vietnam's growth prospect and our competitiveness compared to other country in this changing world environment? Yes, actually, the strength of Doing Business report.

2 years reflect that competitiveness may be not improving as fast.
doanh nghiệp sẽ phát triển
Measures, new reforms to improve.
The business environment. I know and we
Supporting this effort in the World Bank, I'm pretty sure that the ranking will be improved.
In the next year and the next 2 years to come. Theo nhiều chuyên
Gia kinh tế thì chính kinh tế số sẽ là.
Nền tảng giúp kinh tế Việt Nam vươn lên.
Và bắt kịp các quốc gia phát triển.
Khác trên thế giới.
Và có lẽ bài toán cải thiện môi trường kinh doanh.
Cũng không nằm ngoài nhận định này.
Chính phủ Việt Nam.
Cũng đang ngày càng đẩy mạnh.
Các hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp.
Trên nền kinh tế số và chia sẻ.
Nâng cao năng lực cạnh tranh.
Cho doanh nghiệp nói riêng.
Và cả nền kinh tế nói chung.
Kinh tế Việt Nam đang chứng kiến.
Sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Của cả ba thành tố dẫn dắt kinh tế số.
Công nghệ thông tin và truyền thông.
Thương mại điện tử.
Và các phương thức kinh doanh phi truyền thống.
Như Grab hay Fintech.
Tỷ trọng thương mại điện tử.
Và các lĩnh vực số hóa.
Hiện mới chỉ chiếm 3,6% tổng doanh số.
Thị trường bán lẻ của Việt Nam.
Khá khiêm tốn so với mức 14.
Ta có thể thấy tiềm năng phát triển.
Của nền kinh tế số Việt Nam.
Vẫn còn rất lớn.
Kinh tế số đã đồng thời tạo ra.
Cả cơ hội và nguy cơ.
Về thách thức cạnh tranh.
Đối với doanh nghiệp Việt Nam.
Việt Nam được đánh giá là một quốc gia.
Sở hữu tiềm năng rất lớn.
Để phát triển kinh tế số.
Nhờ ưu thế dân số trẻ.
Tỷ lệ người sử dụng internet.
Và tham gia mua sắm trực tuyến.
Ngày một cao.
Bên cạnh cơ sở hạ tầng.
Đang từng bước hoàn thiện.
Nhằm phát huy hơn nữa.
Những lợi thế như vậy.
Chính phủ đang đẩy mạnh.
Tạo ra những kênh kết nối chuyên gia.
Với mạng lưới doanh nghiệp.
Diễn đàn nâng cao năng lực cạnh tranh.
Cho các doanh nghiệp.
Trong nền kinh tế số và chia sẻ.
Được tổ chức gần đây.
Tại Hạ Long, Quảng Ninh.
Bởi Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Chính là một trong số rất nhiều hoạt động.
Hỗ trợ doanh nghiệp.
Giải quyết những khúc mắc.
Một cách trực tiếp của Việt Nam.
Gần 200 đại biểu.
Chuyên gia đến từ các cơ quan.
Các tổ chức hỗ trợ doanh nghiệp.
Và các doanh nghiệp địa phương.
Đã có cơ hội trao đổi thẳng thắn.
Về những định hướng phát triển của chính phủ.
Trong thúc đẩy mô hình kinh tế chia sẻ.
Diễn đàn còn là cơ hội.
Để các cơ quan quản lý.
Hiểu hơn về nền kinh tế số.
Chia sẻ tình hình doanh nghiệp.
Cũng như cung cấp thông tin cho doanh nghiệp.
Hiểu và giúp doanh nghiệp tận dụng tốt.
Các cơ hội của nền kinh tế chia sẻ.
Nền kinh tế số đưa lại.
Nền kinh tế số và kinh tế chia sẻ.
Cùng với sự phát triển của công nghệ số.
Sẽ giúp doanh nghiệp vượt qua giới hạn.
Về khoảng cách thời gian cũng như không gian địa lý.
Cung cấp sản phẩm dịch vụ.
Tới tay người tiêu dùng.
Đáp ứng ngày càng tốt yêu cầu của khách hàng.
Tối thiểu hóa chi phí trong quá trình vận hành.
Tuy nhiên, việc vận dụng hiệu quả.
Mô hình kinh tế mới này không thật sự đơn giản.
Nó đòi hỏi sự nỗ lực không ngừng.
Của chính phủ và của cả doanh nghiệp.
Digitalization.
Is seen as.
chúng ta có thể thấy không chỉ ở việt nam
In the world.
thế giới hóa chi phí ngày hôm nay là nền kinh tế
Not only in Vietnam, but almost everywhere. The revolution today.
rất quan trọng cho việt nam
Because I believe that Vietnam is lagging some.
With other countries. You can compare.

Even compared to countries with more or less the same income per

Progressing, but maybe need to move faster. One.
tôi nghĩ việt nam đang phát triển
nhưng chúng ta có thể diễn ra nhanh hơn
nên chúng ta có thể giúp các nhà hàng và chính phủ
Procedures, requirements.

Which I think is.
Important for Vietnam is about digital financial inclusion. Many people, many
Businesses have.

Actually, the estimate.

là sự tham gia tài năng digital
Very important for growing business. So 2D.
Directions, e-government.
không có tài năng bán bán trong việt nam
In order to improve our points as well as the position compared to other.
có tài năng bán tài năng trong việt nam
To improve the business environment. If you are a businessman.
You want three things to do your business. One, you want
Simplicity. You want.
To know what you have to do. Second, you want to do your transaction in an
Not in a cost-effective way. You don't want to spend so
cho việc phát triển doanh nghiệp
vì vậy hai lý do đầu tiên

Today. The second.
One, you need to reduce the transaction.

Reduce.

Direction.
And the last one is about fairness. And
bạn muốn làm ba thứ
When people do not comply, you need to be able to punish them.
But as well, you need to reward them if they comply.
With the procedures. So I
Repeat three important.
trong một nơi có tài năng đơn giản
bạn không muốn dành nhiều thời gian
Vietnam to the best in.
The world. Thank you for coming.
và ba lý bạn muốn có một nơi đúng
Quả vải thiều của Việt Nam.

Việt Nam đã có thêm một thị trường mới. Khó.
Tính nhưng giàu tiềm năng. Hãy cùng theo dõi.
Chi tiết trong phóng sự dưới đây.
Lâm ngư nghiệp của Nhật Bản yêu cầu quả vải thiều tươi xuất khẩu vào Nhật Bản phải được.
Trồng tại các vườn được Cục Bảo vệ thực vật.

Thực phẩm của Nhật Bản. Lô quả vải xuất khẩu phải.
nó cũng giúp truyền thông thông hơn
Cơ sở được Cục Bảo vệ thực vật.
Và Bộ Nông lâm Ngư nghiệp của Nhật Bản công nhận dưới sự giám sát của cán.
Bộ kiểm dịch thực vật của hai quốc gia. Các lô quả vải thiều.
Khẩu cũng phải kèm theo giấy chứng nhận kiểm dịch thực.
Vật do Cục Bảo vệ thực vật cấp. Gia đình ông Nguyễn Đức.

Nhân đang tập trung khoanh cảnh.
Lộc nhằm khống chế lộc đông.
Vải. Nhận được cái tin mà năm 2020 này là.
Bản sẽ cho phép.
Việt Nam là xuất khẩu hàng vải thiều vào Nhật, nhưng mà phải trên cái cơ sở là đảm bảo cái chất lượng.
Bà con nông dân chúng tôi cũng đã họp.

Dương có khoảng 10.000 hectare.
Cục Bảo vệ thực vật sớm có cái thông tin chính thức cũng như là các cái điều kiện.
Nêu rõ các điều kiện của phía Nhật Bản đối với các vùng trồng.
Cũng như các cơ sở đóng gói và những cái hoạt chất mà Nhật Bản yêu cầu là phải không không gọi là hóa chất cấm.
Khi mà xuất khẩu thị trường Nhật Bản cũng như các cái thông tin khác để chúng tôi sớm có cái triển khai.
Việc quả vải Việt Nam được xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản có ý nghĩa rất lớn.
Khẳng định được uy tín của quả tươi Việt Nam, giúp nâng cao giá trị xuất khẩu quả vải.
Tạo tiền đề để thúc đẩy sản xuất chất lượng cao với loại trái cây này.
Từ đó giúp nâng cao thương hiệu Việt trên thị trường thế giới.
Mặc dù kinh tế toàn cầu đang trên đà giảm tốc, nhưng năm 2000.
Tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản của cả nước vẫn đạt 41,3 tỷ đô la Mỹ.
Thặng dư thương mại toàn ngành ước đạt mức kỷ lục 10,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 19,3% so với cùng kỳ năm 2018.
Những con số khả quan này đã khẳng định được tiềm năng lớn của ngành xuất khẩu nông sản Việt Nam.
Tính đến nay, trái cây Việt Nam đã thâm nhập thị trường của 60 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó Mỹ, Australia, New Zealand, Nhật Bản và Trung Quốc là các thị trường chủ lực.
Sự tăng trưởng xuất khẩu trái cây cho thấy chất lượng sản phẩm khá cao.
Đồng nghĩa với việc sản xuất nông nghiệp đã đáp ứng được các tiêu chuẩn nghiêm ngặt.
Về truy xuất nguồn gốc của thị trường thế giới.